Ban quản lý dự án đường sắt đô thị Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang nỗ lực thực hiện các thủ tục theo quy định để sớm đưa chuyên gia Nhật Bản vào Việt Nam.
Giúp đẩy nhanh tiến độ thi công tuyến đường sắt đô thị số 1 Bến Thành Suối Tiên, kịp thời đưa vào khai thác từ cuối năm 2020.
Những chuyên gia này phụ trách gói thầu cơ, điện, lắp đặt đường ray, thử nghiệm hệ thống thông tin, tín hiệu toàn tuyến và đưa đầu máy, toa xe vào Việt Nam.
Vận hành thử nghiệm trên toàn tuyến. Hiện nhóm chuyên gia chưa thể vào Việt Nam vì những quy định liên quan đến phòng chống dịch COVID-19.
Ban quản lý dự án đường sắt đô thị đề nghị cho nhóm chuyên gia Nhật Bản sớm được nhập cảnh theo đường hàng không vào Việt Nam và thực hiện cách ly 14 ngày theo quy định.
Tuyến metro số 1 hiện đã hoàn thành khoảng 73,5% khối lượng thi công, phấn đấu cuối năm 2020 đạt 85% và dự kiến đưa vào khai thác từ cuối năm 2021.